Tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm chính thức Cộng hòa Cuba của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Theo lời mời Hội đồng Bộ trưởng Cuba Salvador Valdés Mesa.
Sau cuộc hội đàm với Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước chủ nhà.
Phó Chủ tịch nước đã thăm một số doanh nghiệp tại địa phương và gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam tại Cuba.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến thăm đặc khu phát triển Mariel thuộc tỉnh Artemisa, nơi có cảng nước sâu, khu chế xuất.
Cùng những cơ chế ưu đãi đặc biệt nhằm thu hút đầu tư nước ngoài vào Cuba.
Đoàn đã gặp gỡ động viên lãnh đạo, nhân viên khu công nghiệp V Mariel và nhà máy sản xuất sản phẩm vệ sinh cá nhân.
Do các doanh nghiệp Viglacera và Thái Bình của Việt Nam làm chủ đầu tư.
Phó Chủ tịch nước dặn dò các doanh nghiệp, cán bộ và công nhân Việt Nam tiếp tục phát huy tinh thần lao động.
Hợp tác tốt cùng các đối tác Cuba, triển khai hiệu quả các dự án, góp phần tăng cường quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác truyền thống Việt Nam Cuba.
Đoàn cũng đã đến đặt vòng hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và đài tưởng niệm anh hùng dân tộc Cuba.
José Martí, thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Cuba.
Và đại diện cộng đồng người Việt tại Cuba.